Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg lần thứ 23 đã khai mạc trọng thể vào ngày 6 tháng 6 tại thành phố Saint Petersburg, Liên bang Nga.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng ta tham dự diễn đàn.
Tại phiên khai mạc, đồng chí Nguyễn Văn Bình có bài phát biểu quan trọng về phát triển bền vững và thương mại quốc tế.
Tham gia đối thoại cấp cao cùng Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, Chủ tịch Ủy ban Kinh tế Á-Âu Tigran Sarkian.
Tổng thống Moldova Igor Dodon, Phó Thủ tướng thứ nhất Liên bang Nga Anton Siluanov và Phó Thủ tướng Mông Cổ Ulysses Saikhan Enkhtusin.
Trực tiếp trao đổi về những vấn đề nổi bật trong quan hệ kinh tế quốc tế hiện nay.
Trả lời câu hỏi về kết quả xóa đói giảm nghèo và thực hiện mục tiêu phát triển bền vững của Việt Nam đến năm hai nghìn.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh.
Xóa đói giảm nghèo là ưu tiên hàng đầu của Đảng và Nhà nước Việt Nam trong thực hiện chương trình nghị sự của Liên Hợp Quốc.
Và mục tiêu phát triển bền vững của Việt Nam.
Trao đổi với các đại diện tham dự diễn đàn về căng thẳng thương mại giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đã phân tích những tác động của căng thẳng thương mại giữa các quốc gia.
và xu hướng bảo hộ tới nền kinh tế Việt Nam trong ngắn hạn cũng như trung và dài hạn.
Đồng thời, đồng chí cũng bày tỏ mong muốn tất cả cộng đồng thế giới có trách nhiệm phối hợp giải quyết.
Những căng thẳng thương mại nêu trên, sao cho quá trình tự do hóa thương mại, hội nhập và toàn cầu hóa.
Tiếp tục giữ được đà phát triển trong tương lai. Nền kinh tế của Việt Nam có độ mở rất lớn. Đấy. Thì chúng tôi quan hệ thương mại với cả Hoa Kỳ với cả Trung Quốc. Hiện nay Trung Quốc là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam. Trong khi đó Hoa Kỳ lại là thị
Trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam. Do vậy, bất kỳ một cái căng thẳng thương mại nào giữa hai quốc gia lớn này thì sớm muộn cũng sẽ ảnh hưởng đến chúng tôi. Đấy, cho nên chúng tôi cũng rất là mong muốn không chỉ hai nước này, Hoa Kỳ và Trung Quốc, mà tất cả cộng đồng thế giới chúng ta đều phải có cái trách nhiệm phối hợp với nhau để giải quyết.
Tất cả các cái căng thẳng thương mại này để làm sao cho cái tự do hóa thương mại, cái hội nhập, cái toàn cầu hóa.
Tiếp tục giữ được cái đà phát triển trong tương lai.
Trong các hoạt động bên lề diễn đàn, đồng chí Nguyễn Văn Bình và đoàn đại biểu Đảng ta.
Có các cuộc làm việc với ông Anto Kobyakov, cố vấn của Tổng thống Liên bang Nga.
Trưởng ban tổ chức diễn đàn, Tổng giám đốc Tập đoàn Dầu khí Nga Zarubezhev.
Và Chủ tịch Tổng giám đốc Tập đoàn Dầu khí Gazprom.